Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã có công điện khẩn yêu cầu khẩn trương triển khai các công tác ứng phó với cơn bão số 14.
Các địa phương trong tỉnh đang khẩn trương chuẩn bị vật tư, phương tiện, lực lượng, sẵn sàng ứng phó với bão, lũ.
Theo đó, Ninh Thuận nghiêm cấm các tàu thuyền ra khơi đánh bắt, đồng thời thông tin liên lạc đường đi, diễn biến của cơn bão.
Và kêu gọi 679 tàu cá đang hoạt động ở các vùng biển vào bờ để tránh bão.
Theo đó, ban quản lý các cảng cá tổ chức hướng dẫn tàu thuyền vào neo đậu tránh chú bão, sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, kiên quyết không để người dân ở lại trên tàu thuyền, lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Các lực lượng xung kích, công an, bộ đội các địa phương hỗ trợ nhân dân các khu vực ven biển chằng chống nhà cửa.
Đưa ngư lưới cụ khai thác thủy hải sản vào bờ an toàn, hoàn thành các công việc trước 21 giờ ngày 18 tháng 11.
Các đơn vị chức năng khẩn trương kiểm tra, triển khai các phương án ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất.
Các hồ chứa vận hành theo quy trình bảo đảm an toàn cho hồ đập.
Dự báo từ đêm ngày 18 tháng 11 đến sáng sớm nay 19 tháng 11, vùng biển Ninh Thuận có gió mạnh từ cấp 6.
Sau tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh.